Tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì nhiệt độ cũng chỉ giảm khoảng là từ 1 đến 2 độ, tức là tương đương 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, đối với Bình Định đến Bình Thuận thì nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng 29 đến 31 độ.
Nhiễu động của gió đông cũng tác động đến thời tiết ở khu vực Nam Bộ, khiến chiều và tối nay các tỉnh ven biển phía đông.
Khu vực từ Bà Rịa Vũng Tàu trở vào đến Cà Mau xuất hiện những cơn mưa trái mùa với lượng nhỏ.
Còn trong ngày thì Nam Bộ trời cũng nhiều mây hơn.
Nhiệt độ giảm chỉ còn là 31 đến 33 độ. Còn đối với Tây Nguyên thì trời vẫn còn có nắng, nhiệt độ ổn định 29 đến 31 độ.
Trên biển ở phía bắc của Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8 khiến biển động.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc nhưng cường độ không mạnh, ở mức cấp 4, cấp 5.
Tuy nhiên tại khu vực này thì đang tồn tại những cụm mây đối lưu khá là lớn, có khả năng gây mưa rông mạnh.
Và khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng cực đoan như là lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.